Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 tại Đà Nẵng, UBND quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã chỉ đạo các đơn vị chức năng thiết lập 4 chốt trực để ngăn chặn người dân, du khách tụ tập đông người ở khu vực bán đảo Sơn Trà.
Ban chỉ huy quân sự quận Sơn Trà phối hợp với các đơn vị quân đội ở bán đảo Sơn Trà, đồn biên phòng Sơn Trà, hạt kiểm lâm liên quận Sơn Trà Ngũ Hành Sơn.
Ban quản lý bán đảo Sơn Trà và các bãi biển du lịch Đà Nẵng tổ chức lực lượng túc trực tại 4 vị trí chốt chặn trên các đường lên bán đảo Sơn Trà.
Việc chốt chặn các tuyến đường lên bán đảo Sơn Trà được duy trì hàng ngày từ nay cho đến khi có thông báo mới nhằm ngăn chặn người dân, du khách tụ tập đông người.
Góp phần thực hiện cách ly xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ nhằm bảo đảm công tác phòng chống dịch COVID-19 tại Đà Nẵng.